Liên quan đến vụ việc ba trẻ mầm non bị bỏng cồn trong giờ học kỹ năng vừa xảy ra tại tỉnh Hà Nam.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Bỏng Quốc gia cho biết đến thời điểm hiện tại.
Cả ba em đều đã thoát sốc nhưng vẫn đang phải điều trị tích cực.
Hiện các bác sĩ đang tiếp tục truyền dịch kháng sinh toàn thân để chống nhiễm khuẩn.
Riêng hai trẻ bỏng sâu đã được tiến hành phẫu thuật cắt lọc hoại tử sớm để ghép da.
Che phủ vết thương, đồng thời thực hiện chế độ dinh dưỡng tốt để các cháu có sức đề kháng tốt nhất.
Đây là giai đoạn nguy hiểm vì các cháu bị bỏng trên diện rộng, nguy cơ nhiễm khuẩn toàn thân rất cao.

Như kiểu bị bỏng nước sôi thì khi mà mình sơ cứu cái là mình dội nước là nó đã hết rồi, nhưng mà cái này cái lửa nó có thể nó cháy lâu. Thứ hai nữa cái da cái này.
Da của trẻ con thì nó rất là mỏng. Hiện tại thì nhà trường vẫn đang giúp đỡ bọn em ấy, nhưng em cũng chưa biết là sau này các con còn phải gặp những cái vấn đề gì ấy. Nên là tôi cũng mong các bác sĩ ở đây với cả tất cả mọi người giúp đỡ các con. Chắc chắn là về điều trị lâu dài thì sẽ là có khó khăn, bởi vì là các con điều trị ở đây rất là.
Xong em nghĩ là chắc là cũng để lại sẹo nữa.
Các bác sĩ cũng cho biết, mặc dù đã qua được tình trạng sốc.
Nhưng thời gian điều trị cho cả ba trẻ sẽ kéo dài do vết bỏng sâu.
Và vẫn còn nhiều nguy cơ.
Mặc dù cả ba trẻ đều được bảo hiểm y tế thanh toán.
Nhưng chi phí cho các danh mục thuốc nằm ngoài bảo hiểm y tế chi trả vẫn khá cao.